Ngày 26 tháng 8, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Tuyên Quang đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Ra lệnh bắt tạm giam 3 tháng với bị can Trương Ngọc Khởi, sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi.
Chủ tịch Ubnd xã Tú Thịnh, huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang và Đinh Thị Nội, sinh năm 1987, công chức địa chính xây dựng xã Tú Thịnh.
Quyết định trên để điều tra hai bị can về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo quy định Điều 356 Bộ Luật Hình sự, sau khi ra lệnh bắt tạm giam, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Tuyên Quang.
Đã thực hiện lệnh khám xét nơi làm việc và nơi ở của các đối tượng để thu thập chứng cứ phục vụ công tác điều tra.
Vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tuyên Quang tiếp tục điều tra làm rõ.